Gặp mặt lãnh đạo Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Quy hoạch phát triển đô thị cần có tầm nhìn, nếu ăn sổi ở thì nóng đầu phổi đó thì hậu quả rất lớn.
Do đó hội cần tiếp tục nâng cao chất lượng công tác phản biện xã hội của mình.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ, phát triển đô thị là một kênh tăng trưởng quan trọng.
Tuy nhiên, hiện tỷ lệ đô thị hóa cả nước đạt khoảng 40%, phát triển đô thị phải mạnh mẽ hơn.
Nhanh nhưng phải đúng hướng, bền vững. Đây cũng là bài toán mà Thủ tướng đặt ra đối với.
Hội Quy hoạch Phát triển Đô thị Việt Nam, Thủ tướng đề nghị hội tiếp tục đóng góp vì lợi ích chung.
Khách quan, trung thực, có cơ sở khoa học và thực tiễn cao để làm sao có các đô thị tốt.
Phát triển bền vững, tiếp tục nâng cao chất lượng công tác phản biện xã hội trong lĩnh vực.
Quy hoạch xây dựng, quản lý phát triển đô thị, nông thôn phù hợp với giai đoạn phát triển mới.
Đến năm 2030, tầm nhìn đến năm 2045 của đất nước, tiếp tục tham mưu có những đóng góp thiết thực.
Trong việc tham gia xây dựng văn bản quy phạm pháp luật, thể chế trong lĩnh vực quy hoạch và phát.
Triển đô thị trong thời gian tới, làm sao bảo đảm quản lý chặt chẽ, đồng thời mở ra không gian.
Thuận lợi cho các nhà đầu tư, xã hội hóa mạnh mẽ nguồn lực, góp phần xây dựng, quản lý, phát triển.
Đô thị, điểm dân cư nông thôn Việt Nam, giải quyết các tồn tại trong quá trình đô thị hóa.
Hướng tới đô thị hiện đại, đô thị thông minh, có bản sắc phù hợp với quá trình công nghiệp hóa.
Hiện đại hóa đất nước với nền kinh tế số và cuộc cách mạng công nghiệp 4.